Danh hiệu nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực nghề thủ công mỹ nghệ. Một trong những yếu tố quan trọng để sản phẩm OCOP có được chỗ đứng vững chắc trên thị trường đó là chất lượng sản phẩm.
Xác định được điều này, các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở sản xuất sản phẩm OCOP trên địa bàn tỉnh đã chủ động đa dạng hóa chủng loại, nâng cao chất lượng, hoàn thiện mẫu mã và đẩy mạnh xúc tiến đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Năm 2019, tỉnh Thanh Hóa có 13 sản phẩm được cấp chứng nhận ô cốp, trong đó có 5 sản phẩm đạt 4 sao và 8 sản phẩm đạt 3 sao.
Làng sản xuất miến gạo Thăng Long, huyện Nông Cống có truyền thống lâu đời với gần 60 hộ gia đình tham gia vào công việc này.
Xác định việc sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ có nhiều hạn chế, một số hộ dân trong vùng đã liên kết thành lập hợp tác xã miến gạo Thăng Long.
Từ chục hộ thành viên ban đầu, đến nay hiện hợp tác xã đã có 27 hộ gia đình tham gia giải quyết việc làm và thu nhập ổn định cho hàng chục lao động trong xã.
Với chất lượng ưu việt, sản phẩm miến gạo Thăng Long được tiêu thụ mạnh ở nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân huyện Nông Cống đăng ký thành công nhãn hiệu tập thể cho sản phẩm miến gạo Thăng Long.
Miến gạo Thăng Long cũng được chọn là một trong hai sản phẩm để xây dựng sản phẩm ô cốp của huyện Nông Cống.
Hơn một năm đi vào cái hoạt động của hợp tác xã, về quy mô hợp tác xã của chúng tôi thì đang có cái chương trình đó là sản xuất cái nguyên liệu này là mang tính chất tập trung và sẽ đối với hợp tác xã chúng tôi sẽ có đi tìm các cái đối tác đầu ra để cho ổn định về cái sản xuất và bao tiêu cho bà con. Địa bàn Thăng Long thì có cái số hộ tham gia là khoảng 55 hộ đến 60 hộ tham gia cái nghề miến này thường xuyên. Xuất phát từ cái thực tế trên cho nên địa phương đã có cái quan tâm tạo cái điều kiện xây dựng cái thương hiệu miến gạo tập thể của Thăng Long.
và đối với hợp tác xã của chúng tôi sẽ đi tìm các đối tác
Vừa là phục vụ tốt nhất cho người tiêu dùng nhưng đồng thời cũng mang lại cái giá trị xã hội, lan tỏa được cái sứ mệnh của cái sản phẩm OCOP cũng như là cái gánh trên cái trách nhiệm trên vai của sản phẩm địa phương.
Bên cạnh thị trường trong nước, nước mắm Lê Gia đã được xuất khẩu sang một số nước như Hàn Quốc, Nga và Nam Phi.
Sản phẩm mắm Lê Gia được kỳ vọng sẽ đóng góp nhiều hơn nữa vào việc xây dựng hình ảnh làng nghề truyền thống tại xã Hoằng Phụ, tạo dựng một điểm đến tham quan thú vị cho du khách vào mùa du lịch biển.
Nhận thấy bao bì là một trong những điểm yếu của sản phẩm nước mắm truyền thống, anh Lê Anh quyết.
Tạo chiếc áo mới cho sản phẩm của mình bằng việc nhập vỏ chai từ Thái Lan, đổi mới logo, thiết kế lại nắp để thuận tiện cho quá trình sử dụng, bảo quản nước mắm.
Trong năm sản phẩm ô cốp được xếp hạng 4 sao của tỉnh Thanh Hóa năm 2019, cơ sở mắm Lê Gia chiếm tới 3 sản phẩm gồm nước mắm, mắm tôm và mắm tép.
Qua quá trình thực hiện cái sản phẩm OCOP của mắm này ra thì đã giúp cho địa phương.
Đó là cái địa phương là chuyên làm nghề cái nước mắm.
Nữa là cái sản phẩm của địa phương trong cái phục vụ cho cái du lịch trên địa bàn.
Bên cạnh đó là nước mắm này ra cũng tác động một phần trong cái việc tiêu thụ sản phẩm của địa phương.
Giúp cho địa phương trong cái phát triển xây dựng nông thôn mới vừa qua để đạt kết quả tốt nhất.
Còn đây là hợp tác xã nông nghiệp Tân Thành, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn.
Một trong những hợp tác xã đi đầu trong việc phát triển mô hình sản xuất kinh doanh theo hướng liên kết.
Tạo việc làm và thu nhập ổn định cho người dân tại địa phương.
Được thành lập từ đầu năm 2017, đến nay Hợp tác xã Nông nghiệp Tân Thành có 12 thành viên.
Ngoài sản phẩm tinh bột nghệ nếp đen, tinh bột nghệ nếp đỏ Bắc Kạn được đóng trong lọ thủy tinh và túi bạc cao cấp.
Hợp tác xã còn sản xuất tinh bột nghệ dạng viên con nhộng, viên tinh nghệ mật ong rừng đóng gói và sấy lát nghệ.
Sản phẩm tinh bột nghệ của hợp tác xã được người tiêu dùng ưa chuộng bởi chất lượng, mẫu mã đảm bảo và giá thành hợp lý.
Để chủ động nguồn nguyên liệu cho sản xuất, ngoài diện tích đất canh tác của các thành viên.
Hợp tác xã đã thực hiện liên kết trồng và bao tiêu thu mua nghệ củ cho gần 200 hộ dân trong vùng với diện tích khoảng 90 hectare.
Bên cạnh việc đầu tư máy móc thiết bị trong sản xuất, Hợp tác xã Nông nghiệp Tân Thành còn chú trọng đến việc thiết kế bao bì và đóng gói để nâng cao sức cạnh tranh cho sản phẩm.
Hiện nay thì là lao động chính của hợp tác xã là 12 người thường xuyên.
Đến vụ mùa thì là có thể là hơn 50 người.
Năm vừa rồi thì Hợp tác xã Nông nghiệp Tân Thành chúng tôi cũng vinh dự được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và nhận giải vàng nông nghiệp vàng Việt Nam.
Năm 2019 là chúng tôi tham gia cái giải OCOP của tỉnh Bắc Kạn.
Thì là chúng tôi đã có hai sản phẩm là tinh bột nghệ nếp đỏ cao cấp và tinh bột nghệ nếp đen cao cấp là đạt 4 sao.
Trên địa bàn thì cũng có nhiều sản phẩm OCOP.
Đây là một trong những cơ sở.
Điển hình của xã Nông Thượng, cũng góp phần cho việc phát triển nông thôn mới.
Lúc đầu thì công nhân thì cũng ít thôi, thành viên hợp tác xã thì cũng không nhiều lắm.
Qua quá trình phát triển thì từ năm 2017 đến nay thì cũng thu hút được thứ nhất là số thành viên góp vốn để cùng phát triển hợp tác xã thì cũng khá nhiều.
Và đặc biệt cái quan trọng nhất là tạo được công ăn việc làm cho bà con.
Rất nhiều bà con là các anh thấy hôm nay.
Toàn bà con trong thôn.
Sau khi tuyển chọn thì tạo được việc làm, giải quyết việc làm cho bà con.
Và đặc biệt là tạo việc làm gián tiếp cho bà con.
Những hộ mà có đất người ta trồng các loại cây, trong đó có cây nghệ thì họ sản phẩm được tiêu thụ ngay tại trong làng mình.

Sản phẩm trồng đến đâu thì hợp tác xã thu mua đến đó với giá là rất là hợp lý.
Cùng với sản phẩm tinh bột nghệ, Bắc Kạn còn có nhiều sản phẩm khác có lợi thế cạnh tranh trên thị trường và đang phát triển mạnh trong vài năm trở lại đây.
Đây cũng là địa phương thứ hai trên cả nước sau Quảng Ninh phê duyệt và triển khai đề án OCOP trước khi chính phủ phê duyệt đề án toàn quốc.
Sau 2 năm thực hiện đề án mỗi xã, phường một sản phẩm tỉnh Bắc Kạn giai đoạn 2018-2020, hoạt động của hợp tác xã gắn với sản xuất nông nghiệp đã có bước phát triển quan trọng.
Kết thúc năm 2019, Bắc Kạn có 105.
Sản phẩm đạt chứng nhận sản phẩm ô cốp 3 sao trở lên.
Điều quan trọng nhất là từ khi sản phẩm nông sản đạt tiêu chuẩn OCOP, mức tiêu thụ cao hơn rất nhiều lần so với trước đó. Cái nghề làm miến này thì của cơ sở gia đình là truyền thống từ xưa rồi, từ ông cha để lại.
Thì ngày xưa thì làm thủ công, nhưng mà từ cái năm 2009 đấy, chính quyền địa phương có cái khôi phục lại cái làng nghề của xã. Thế thì gia đình là cũng một trong những cái hộ gia đình là cũng mạnh dạn.